Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu lệch đông.
Nên thời tiết không có nhiều thay đổi, trời nhiều mây, có mưa nhỏ lẫn sương mù về đêm và sáng.
Còn trưa chiều trời tạnh giáo, nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là 24 đến 25 độ, trời chỉ rét về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Tây Bắc Bộ ít chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu nên trời có nắng hơn vào ban ngày.
Nhiệt độ vì thế trong khoảng từ 22 đến 25 độ, có nơi cao hơn ở Lai Châu, Điện Biên.
Về đêm và sáng trời nhiều mây, nhiệt độ hạ về mức dưới 20 độ, trời rét.
Khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ đêm nay đến trưa chiều mai.
Thời tiết ít biến đổi, sau đó do gió mùa tăng cường nên trời nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ vì thế giảm nhẹ, ngày đêm ở mức dưới 26 độ, trời lạnh ở các tỉnh phía Bắc của khu vực.
Như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời cũng nhiều mây và có mưa rải rác.
Ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định do gió mùa tăng cường yếu, tập trung vào cuối ngày.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 25 đến 30 độ.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận có nơi đạt mức 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục mang kiểu thời tiết đặc trưng của những ngày mùa khô.
Với thời tiết hầu như là không mưa và có nắng kéo dài trong ngày.
Vùng cao Tây Nguyên trời xe lạnh về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất khoảng từ 18 đến 21 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều là từ 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Nam Bộ là nơi có nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước với nhiệt độ thấp nhất là từ 23 đến 26 độ.
Và cao nhất là 32 ba mươi năm độ, trong đó miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng nắng nóng.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.